Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vụ cháy rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh đã làm hai cán bộ chiến sĩ kiểm lâm tử nạn khi chữa cháy.
Đây là đám cháy rừng lớn nhất xảy ra tại Hà Giang trong nhiều năm nay, làm thiệt hại hơn 15 hectare rừng tự nhiên.
Chiều tối qua 27 tháng 4, đám cháy đã được khống chế, cơ bản không phát sinh thêm những điểm cháy mới.
Vụ cháy xảy ra vào ngày 26 tháng 4 tại khu vực ba xã biên giới của huyện Vị Xuyên, Phương Tiến, Lao Trải và Xín Trải.
Chính quyền tỉnh Hà Giang đã huy động lực lượng 1.200 người, gồm bộ đội biên phòng, dân quân tự vệ và người dân địa phương tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên do địa hình độ dốc lớn, khu vực cháy cao trên 1.600 mét, thời điểm cháy trời nắng nóng gió to nên công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Anh em là có một tinh thần rất là tốt.
Mặc dù là rất khó khăn, đi bộ vào đến khu vực là 4-5 tiếng đồng hồ nhưng mà có một số anh em là cũng rất là mệt mỏi, thậm chí là gần như là lả cơm, đói cơm.
Thế nhưng mà khi vào đến vị trí thì là anh em vẫn có cái tinh thần rất là tốt.
Sau nhiều giờ nỗ lực cứu hỏa, đám cháy cơ bản được khống chế.
Đêm qua và sáng nay cơ bản không phát sinh điểm cháy mới.
Tuy nhiên do thời tiết vẫn nắng nóng gió to, các đám cháy có thể vẫn đang âm ỉ trong lớp thực bì nên có thể bùng phát lại bất cứ lúc nào.
Chính quyền địa phương vẫn còn bố trí tại 3 điểm cháy, mỗi điểm hơn 100 người tuần tra canh gác, dập tắt tàn lửa không để cháy lại.
Xác định là sẽ trực tại thực địa đến khi nào không còn một cái điểm lửa nào nữa, mà không còn một điểm khói nào nữa thì chúng tôi được khi mà đánh giá an toàn thì chúng tôi sẽ cho lực lượng rút về xã.
Và vẫn động viên anh em là bà con nhân dân là vẫn sẵn sàng nghỉ ngơi tại nhà để nếu mà có xảy ra bùng phát lại.
Thì sẽ huy động tiếp.
Diện tích cháy rừng thiệt hại trên 15 hectare rừng tự nhiên gây ảnh hưởng đến môi trường sinh thái và đời sống của nhân dân.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Rừng Tây Côn Lĩnh cao trên 2.400 mét, được coi là nóc nhà vùng Đông Bắc.
Đây là khu dự trữ sinh quyển lớn với khoảng hơn 800 loài động thực vật quý hiếm.